Từ đầu năm đến nay, giá tinh dầu quế liên tiếp giảm mạnh, nguyên nhân là do các thị trường nhập khẩu truyền thống sản phẩm này ngừng thu mua hoặc thu mua với giá thấp.
Cùng với đó là các thủ tục để xuất khẩu sản phẩm này cũng gặp nhiều khó khăn.
Tại tỉnh Lào Cai, nhiều nhà máy cơ sở chiết xuất tinh dầu quế đã phải giảm công suất, thậm chí là dừng hoạt động.
Đây là thời điểm giá tinh dầu quế thấp nhất trong nhiều năm qua. Hiện một tấn tinh dầu chỉ còn khoảng 300 triệu đồng, giảm một nửa so với thời điểm trước.
Giá bán thấp, sản phẩm khó tiêu thụ nên doanh nghiệp này đang tồn kho cả chục tấn tinh dầu.
Sản lượng đầu vào bây giờ là giảm xuống rất thấp và hiện tại là chúng tôi chỉ mua nhỏ giọt từ người dân thôi. Với thị trường như này và với đầu ra tắc và giá đầu ra giảm như này thì chúng tôi năm nay có thể lỗ tầm 2 đến 3 tỷ đồng. Sản phẩm không tiêu thụ được, nguồn vốn dần cạn. Một số doanh nghiệp đã đóng cửa, tạm dừng dây chuyền sản xuất.
Một số còn tồn đọng nguyên liệu thì buộc phải tiếp tục duy trì sản xuất, bởi để lâu lượng tinh dầu giảm.
Không xuất bán được sản phẩm, doanh nghiệp còn phải gánh thêm các chi phí khác như lãi ngân hàng, lương công nhân và chi phí vận hành.
Từ đầu năm đến giờ thì mới xuất được có 20 tấn dầu thôi. Về phần ngân hàng thì cũng rất là khó khăn.
Còn về công nhân thì cũng vẫn có công ăn việc làm ổn định nhưng mà cũng rất là khó khăn cho doanh nghiệp.
Hầu hết tinh dầu quế ở Lào Cai sản xuất ở dạng thô và xuất khẩu chủ yếu sang thị trường Trung Quốc.
Không chỉ doanh nghiệp mà người trồng quế cũng trực tiếp chịu ảnh hưởng bởi giá cành, lá quế giảm tới 40% so với trước đây.
Lá quế thì giờ là còn độ 1.400 thôi, 1.400 một cân. Thế nên nếu mà mình thuê người làm thì mình không bỏ công đấy thì còn là nó gần hết, gần hết cái công của mình.
Mình đã giật xuống xong là lại còn thuê người bó.
Xong là vận chuyển ra nữa thì coi là cái ngày công nó không đảm bảo đạt được, thế nên mình chán không muốn làm nữa.
Cây quế là cây trồng lâu năm, do đó với mục tiêu lấy ngắn nuôi dài.
Nhiều năm nay, người dân tỉnh Lào Cai đã tận dụng nguồn thu từ việc bán cành và lá quế để có thu nhập và chăm sóc cây quế.
Tuy nhiên, với việc khó tiêu thụ sản phẩm tinh dầu như hiện nay, người dân và doanh nghiệp đang rất lo lắng.
Từ một cây trồng lương thực cứu đói cho đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng biên tỉnh Quảng Trị.
Nay cây sắn trở thành cây có giá trị kinh tế cao, không chỉ giúp người dân thoát nghèo mà từ trồng sắn.
Nhiều hộ đã vươn lên khá giàu.
Đặc biệt từ khi liên kết sản xuất và được bao tiêu sản phẩm.
Nhiều hộ dân đồng bào dân tộc thiểu số ở các xã vùng biên đã ổn định đời sống, làm giàu trên chính mảnh đất của mình.
2010, nhà máy tinh bột sắn Hướng Hóa thành lập câu lạc bộ những hộ trồng sắn đạt.
100 triệu đồng mỗi vụ để động viên, khích lệ bà con trồng sắn phát triển kinh tế.
Sau 13 năm hoạt động, mô hình đã có hơn 70 hội viên, là động lực cho nhiều hộ dân người đồng bào vùng cao học hỏi.
Thay đổi phương thức sản xuất.
Đến nay, tại hai huyện miền núi của tỉnh Quảng Trị có khoảng gần 30.000 hộ đồng bào Vân Kiều.
Paco tham gia trồng sắn với tổng diện tích ước đạt khoảng gần 10.000 hectare.

Nhà máy tinh bột sắn Hướng Hóa thuộc Công ty Thương mại Quảng Trị, ngoài hỗ trợ kiến thức trồng và chăm sóc cây.
Đã tổ chức thu mua, chế biến sắn với sản lượng cao nhất, đồng thời đảm bảo giúp bà con hoàn thành tốt việc thu hoạch.
Chuẩn bị các điều kiện để bước vào vụ sản xuất mới.

Câu chuyện lần đầu tiên hàng ngàn hộ gia đình người dân tộc thiểu số ở vùng biên Quảng Trị đổi đời nhờ trồng sắn.
Thực sự đã tạo ra một cuộc cách mạng trong nhận thức để bà con mạnh dạn áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp hiệu quả, bền vững.